Tối 19 tháng 10, tỉnh Bắc Ninh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm tỉnh Bắc Ninh.
Năm 1958, năm 2018 và tuyên dương các điển hình tiên tiến làm theo lời Bác.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự lễ kỷ niệm, cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Lúc sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dành những tình cảm và sự quan tâm đặc biệt đối với Bắc Ninh.
Với 18 lần về thăm tỉnh. Đặc biệt trong năm 1958, người đã về thăm Bắc Ninh 4 lần.
Dự và chỉ đạo Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Bắc lần thứ nhất, người căn dặn, đoàn kết là sức mạnh.
Là then chốt của thành công.
Tri ân sâu sắc và khắc ghi lời dặn của người, 60 năm qua, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Đã luôn đoàn kết, nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ cách mạng đề ra.
Ngày nay, Bắc Ninh đã cơ bản trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại hóa.
Với nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đứng trong top dẫn đầu của cả nước.
Trở thành thủ phủ của đầu tư trực tiếp nước ngoài phía Bắc.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương và chúc mừng những thành tựu to lớn.
Toàn diện mà Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Bắc Ninh đã đạt được trong việc làm theo lời Bác.
Nhấn mạnh bước sang giai đoạn mới với nhiều cơ hội thuận lợi và thách thức đan xen.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, Bắc Ninh phải thực hiện đúng tinh thần chỉ đạo chung của Bộ Chính trị.
Của Quốc hội, Chính phủ cùng cả nước thực hiện thành công các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Đưa Bắc Ninh trở thành địa phương trọng điểm trong phát triển kinh tế của phía Bắc.
Và của cả nước.
Trong tầm nhìn dài hạn, mang tính chiến lược, Bắc Ninh phải là địa phương có nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững.
Phấn đấu trở thành điển hình của cả nước trong phát triển công nghiệp, nhất là công nghiệp công nghệ cao.
Dẫn đầu về triển khai và ứng dụng thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nhưng vẫn bảo đảm giữ gìn và phát huy truyền thống.
Giá trị bản sắc văn hóa độc đáo của một vùng đất được mệnh danh là vùng đất địa linh nhân kiệt.
Sớm trở thành một thành phố thông minh của Việt Nam.
Để tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, củng cố hệ thống chính trị vững mạnh.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Ninh tiếp tục đẩy mạnh.
việc thực hiện chỉ thị số năm của bộ chính trị khóa mười hai về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tường đạo đức phong cách hồ chí minh

Việc thực hiện chỉ thị 05 phải hướng tới mục tiêu tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức và hành động trong Đảng.
Trong hệ thống chính trị và nhân dân, đưa việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Là việc làm tự giác thường xuyên của cấp ủy, của tổ chức đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức chính trị xã hội các cấp của từng địa phương, chính quyền và trong cả nước.
Trước hết là người đứng đầu của cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức, đoàn viên và hội viên.
Học tập và làm theo lời Bác phải hướng tới việc tiếp tục làm cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Nhận thức ngày càng sâu sắc hơn nữa những nội dung cơ bản và giá trị to lớn.
Về tư tưởng, đạo đức, phong cách.
Hồ Chí Minh, gắn tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh với nền tảng văn hóa truyền thống.
Của quê hương Kinh Bắc để xây dựng tỉnh Bắc Ninh ngày càng phát triển.
Tại buổi lễ, tỉnh Bắc Ninh đã tuyên dương một số tập thể cá nhân điển hình tiên tiến làm theo lời Bác.
Các đại biểu và các tầng lớp nhân dân tỉnh Bắc Ninh cùng thưởng thức chương trình nghệ thuật.
Bắc Ninh nhớ mãi ơn người.